Hôm 21 tháng 3, mưa lớn kèm lốc xoáy đã làm gãy đổ hàng nghìn trụ hồ tiêu, điều, cao su và nhà cửa của người dân trên địa bàn huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Đến nay công tác giúp dân khắc phục hậu quả vẫn đang được tiến hành.
Sau cơn mưa lớn, 27 trụ tiêu, 5 hectare điều cao su, 36 căn nhà bị tốc mái và hai căn bị sập hoàn toàn.
Công tác giúp dân khắc phục hậu quả được chính quyền địa phương cùng các lực lượng vũ trang đóng trên địa bàn nhanh chóng tiến hành từ sáng ngày 22 và cho đến tận hôm nay, nhiều gia đình được bố trí nơi ăn trốn ở tạm thời.
Nhận của chúng tôi, đến nay các lực lượng chức năng đã giúp đỡ dân sửa xong 30 trên tổng số.
Ngôi nhà bị tốc mái. Riêng hai ngôi nhà bị sập hoàn toàn. Hiện nay các lực lượng đang phối hợp.
Với gia đình tìm hướng khắc phục. Cùng với đó, khoảng 1.000 trụ tiêu cũng đã được dựng lên và.
Gia cố lại. Nhiều diện tích điều và cao su bị gãy đổ đang được cắt bỏ và dọn dẹp.
Ưu tiên số 1 lúc này là tập trung lợp lại các mái nhà, dựng lại các nhà bị đổ hoàn toàn để.
Bà con có nơi yên tâm, ổn định cuộc sống. Bên cạnh đó thì cũng sẽ chỉ đạo với các nguồn quỹ.
Của địa phương xem xét để hỗ trợ bước đầu nhằm hỗ trợ những cái thiệt hại, một phần thiệt hại cho bà con.
Bình Phước là tỉnh chịu tác động lớn của diễn biến thời tiết bất thường. Năm
Do mùa mưa đến sớm, mưa nhiều, mưa kéo dài khiến diện tích cây trồng của địa phương này.
Bị thiệt hại nặng, điển hình là điều và giống tiêu Vĩnh Linh.
điển hình là điều và giống tiêu vĩnh linh